Hôm nay 27 tháng 2, nhân dịp kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức công bố đưa vào sử dụng hai phòng mổ chất lượng cao.
Gồm hệ thống chụp cắt lớp vi tính di động với nhiều ưu điểm vượt trội.
Theo đó, hệ thống chụp cắt lớp vi tính di động trong phòng mổ Bodytome.
Có nhiều ưu điểm như chất lượng hình ảnh rõ nét, quy trình vận hành nhanh.
Phòng mổ được sử dụng cho các phẫu thuật thần kinh sọ não, cột sống.
Phẫu thuật kết hợp với robot, điều trị ung thư, can thiệp mạch.
Bên cạnh đó, việc đưa hệ thống OR1 vào sử dụng sẽ giúp mang lại nhiều lợi ích.
Như chuẩn hóa quá trình phẫu thuật, nâng cao hiệu suất công việc.
Giảm thời gian mổ và điều trị của các ca phẫu thuật.
Được biết mỗi năm Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức khám và điều trị cho gần 400.000 bệnh nhân.
Số người cần điều trị nội trú hoặc cần can thiệp phẫu thuật lên tới 70.000.
Do đó, việc cập nhật các kỹ thuật cao và thiết bị y tế theo xu hướng công nghệ hiện đại của thế giới.
Giúp giảm thời gian phẫu thuật và đem lại hiệu quả phẫu thuật tốt nhất cho người bệnh.